Đất nước. Để đạt mục tiêu đã đề ra, Bộ Chính trị yêu cầu xây dựng và hoàn thiện khung pháp lý về phát triển đô thị thông minh bền vững.
Hệ thống các tiêu chuẩn, quy chuẩn quốc gia, hệ thống hạ tầng dữ liệu, hệ thống chỉ tiêu đánh giá hiệu quả hoạt động của đô thị thông minh.
Xác định rõ lộ trình thí điểm và lựa chọn các đô thị thí điểm đô thị thông minh.
Cho phép thực hiện thí điểm một số cơ chế đặc thù trong quá trình triển khai thí điểm phát triển đô thị thông minh.
Bảo đảm tính hiệu quả và phù hợp với điều kiện thực tế.
Đô thị thông minh hay thành phố thông minh được biết đến như là một tổng thể hữu cơ được kết nối từ nhiều thành phần với hệ thống trí tuệ nhân tạo có thể hành xử thông minh như con người.
Trong đó, không thể thiếu vai trò dẫn đường cho phát triển hệ thống hạ tầng cơ sở, đó chính là quy hoạch.
Không chỉ Việt Nam, nhiều quốc gia có nền kinh tế phát triển.
Đã lựa chọn phát triển đô thị thông minh để tạo nên những thay đổi căn bản, bước tiến lớn cho các đô thị.
Dịch vụ số, nền kinh tế số đang phát triển nhanh.
Nhiều lĩnh vực chưa theo kịp, chưa nhân rộng, chưa phát huy hết năng lực của các bên.
Nhu cầu của thị trường và tiềm năng khi nhân rộng và mở rộng sang các cái lĩnh vực như đất đai, quy hoạch, ra các quyết định quản lý phát triển đô thị.
Kinh nghiệm thành công của nhiều nước cho thấy, nhằm hướng tới mục tiêu làm đô thị thông minh.
Cần bắt đầu từ công tác quy hoạch thông minh, xây dựng các công cụ nhằm quản lý phát triển đô thị trên nền tảng quy hoạch với việc lồng ghép những nội dung này vào chiến lược đô thị hóa.
Tại Hàn Quốc, thành phố thông minh hiện là một trong những ưu tiên, nền tảng cho sự phát triển theo định hướng đổi mới sáng tạo của quốc gia.
Busan, đô thị lớn thứ hai Hàn Quốc, cách thủ đô Seoul 450 km, đã được chọn làm điểm mẫu với nguồn lực lớn từ chính phủ.
Để hiện thực hóa tham vọng phát triển đặc biệt.
Cơ sở nhân rộng ra toàn quốc và tiến tới xuất khẩu mô hình ra thế giới.
Thành phố Smart Busan là thành phố thí điểm đặc biệt dựa trên thành phố công nghệ tiên tiến và thân thiện với môi trường.
Chúng tôi muốn phát triển Busan theo hướng công nghệ sinh thái và công nghệ cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Mang đến cho người dân những cơ hội cân bằng để cải thiện chất lượng cuộc sống của người dân.
Chính phủ Hàn Quốc xác định đây là thành phố thông minh thí điểm quốc gia đầu tiên và ủng hộ vì Busan là thành phố đặc biệt.
Thân thiện với môi trường và hỗ trợ tất cả người dân, kể cả người già và yếu.
Vì cuộc sống bền vững của thành phố, cuộc sống thông minh, kết nối thông minh, đi điểm thông minh sẽ được hiện thực hóa dựa trên 10 ý tưởng và dịch vụ thông minh.
Bao gồm nước thông minh, giáo dục thông minh, chăm sóc sức khỏe thông minh, di chuyển thông minh, an toàn, citybot thông minh.
Sau chuyến thăm của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại Busan.
Trong hội nghị thượng đỉnh kỷ niệm ASEAN Hàn Quốc vào tháng 11 năm 2000.
Bộ Đất đai, Hạ tầng và Giao thông Hàn Quốc đã khởi xướng dự án K-City Network Program, hợp tác phát triển thành phố thông minh với các quốc gia khác.
Chúng tôi đã chọn 12 dự án tại 11 quốc gia làm chương trình mạng lưới KCT.
Bao gồm đề xuất thành phố thông minh đồng bằng sông Cửu Long của Việt Nam.
Từ Bộ Xây dựng Việt Nam trong số hơn 80 dự án từ khắp nơi trên thế giới, phản ánh chính sách phương Nam mới.
Chúng tôi muốn đóng góp vào quy hoạch tổng thể thành phố thông minh đồng bằng sông Cửu Long thành công.
Dựa trên dự án thí điểm thành công ở Busan.
Từ kinh nghiệm quốc tế và các điều kiện cũng như định hướng của Việt Nam.
Nhiều đô thị với nhiều quy mô, đặc thù khác nhau của Việt Nam đã và đang triển khai xây dựng đô thị thông minh.
Với nhiều phương thức triển khai khác nhau, nhưng tự chung, chính quyền các địa phương đều xác định được tầm quan trọng.
Giá trị của việc quy hoạch, đầu tư cho đô thị trở nên thông minh hơn.
Cốt lõi chính là để người dân có cuộc sống tốt hơn.
Đồ án điều chỉnh quy hoạch thành phố Yên Bái mới được công bố gần đây đã cập nhật và định hướng rõ các vấn đề.
Như giao thông thông minh, năng lượng thông minh, về vấn đề thủ tục hành chính, vấn đề y tế, giáo dục thông minh.
Xây dựng cái quy hoạch đô thị thông minh của thành phố Yên Bái.
Chúng tôi đánh giá rằng là đây là một cái định hướng rất là cần thiết.
Của tỉnh Yên Bái.
Thực tế vừa rồi thì tỉnh cũng đã phê duyệt điều chỉnh.
Đồ án điều chỉnh quy hoạch chung thành phố Yên Bái đến năm 2040 và tầm nhìn đến.
Và trong cái quy hoạch này thì chúng tôi cũng đã đặt vấn đề rất là cụ thể.
Với cái tầm nhìn rất là xa và chiến lược.
Và cũng đã tính đến những yếu tố của một cái đô thị thông minh, quy hoạch đô thị thông minh.
Yên Bái đang xây dựng nghị quyết của Hội đồng Nhân dân tỉnh về đô thị thông minh.
Mục tiêu là đến năm 2025 sẽ xây dựng thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Về cơ bản trở thành đô thị thông minh với nhiều tiện ích thiết thực cho người dân.
Tụt hậu về đô thị thông minh tôi cho rằng rất là nguy hiểm.
Mà nó sẽ là ảnh hưởng đến trực tiếp đến người dân chúng ta trong cái xu thế hiện nay.
Tháng 12 năm 2019, Cơ quan Hợp tác Quốc tế Hàn Quốc KOICA.
Đã ký biên bản thảo luận về dự án xây dựng.
Thành phố thông minh tại thành phố Tam Kỳ và dành một khoản viện trợ không hoàn lại.
Để giúp thành phố này xây dựng đô thị thông minh.
Cùng với Tam Kỳ, dự án sẽ xây dựng định hướng chiến lược đô thị thông minh.
Cho tỉnh Quảng Nam ở bốn đô thị, bao gồm Tam Kỳ, Hội An, Điện Bàn và Núi Thành.
Thời gian thực hiện dự án từ năm 2020 đến năm 2025.
Dự án này sẽ trở thành tiền lệ mẫu, có tiềm năng nhân rộng ra toàn tỉnh và cả nước.
Với chiến lược, lộ trình cụ thể.
Cái lớn nhất của trong quy hoạch xây dựng đô thị đó là.
Thứ nhất là đánh giá lại đầy đủ hiện trạng.
Cái thứ hai nữa là đứng trên vai trò có cốt lõi là xây dựng.
Xoay quanh cái mục tiêu và động lực là hướng đến con người.
Và trong quản lý cũng xây dựng cái đô thị thông minh cũng như vậy.
Và xác định cái con người là quan trọng nhất, là hạt nhân để rồi chúng ta hướng đến.
Vừa là mục tiêu vừa là động lực để làm triển khai các vấn đề liên quan.
Đến vấn đề tổ chức thực hiện quy hoạch và xây dựng quản lý đô thị thông minh.
Không chỉ có các thành phố lớn với những áp lực hiện hữu.
Do quá trình phát triển quá nóng mới tính đến việc đi theo mô hình đô thị thông minh.
Với một số đô thị nhỏ, đây chính là cách tiếp cận mới.
Để quy hoạch, sử dụng các nguồn lực một cách bài bản.
Để phát triển bền vững, giữ gìn bản sắc riêng của địa phương mình.
Chúng tôi cũng cố gắng lồng ghép tất cả các nội dung liên quan đến đô thị thông minh.
Trong các đồ án nhiệm vụ quy hoạch của chúng tôi.
Trong cái thời gian vừa qua và cũng các thời gian sắp tới.
Là nhiệm vụ quy hoạch đều phải đề cập đến vấn đề về đô thị thông minh.
Thì có thể rằng tích hợp cả hai về góc độ quan điểm giữa Bộ Xây dựng và Bộ Thông tin Truyền thông.
Chứ chúng tôi cũng không có rời bỏ cái nội dung nào.
Theo ông Lê Hà Luân, xây dựng đô thị thông minh không có nghĩa là xóa sạch một đô thị nào đó.
Để chúng ta làm lại đô thị mới, mà là cố gắng làm cho mọi thứ thông minh hơn.
Mang lại lợi ích cho người dân hơn thông qua các giải pháp về quy hoạch xây dựng.
Giải pháp về công nghệ.
Làm sao để người dân ngày càng được tiếp cận tốt hơn với các dịch vụ, thông tin để cuộc sống thoải mái hơn.
Tại diễn đàn cấp cao về đô thị thông minh ASEAN năm 2020, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định.
Phát triển đô thị thông minh thực sự là một cuộc chơi lớn.
Trong đó cần có những người cùng chơi, có tầm nhìn và tiềm lực.
Hướng tới mục tiêu nhân văn là cuộc sống.
Hạnh phúc, sự phát triển toàn diện của con người, bảo vệ môi trường và thiết lập hệ sinh thái đô thị phát triển bền vững.
Việt Nam xác định phát triển đô thị thông minh, bền vững là một hướng đi có tính đột phá để góp phần nâng cao tính cạnh tranh quốc gia.
Cơ hội của giới đầu tư, kinh doanh trong các lĩnh vực liên quan là rất lớn và rõ ràng.
Tuy nhiên, vấn đề căn bản đã được Thủ tướng chỉ rõ, đó là phát triển đô thị thông minh phải gắn kết chặt chẽ với hạ tầng thông tin mạnh.
Xây dựng chính quyền điện tử, tiến tới chính quyền số trong cách mạng công nghiệp 4.0 và quá trình phát triển đô thị Việt Nam.
Đối với cả việc triển khai về đô thị thông minh thì việc áp dụng các cái nền tảng công nghệ nó là một yếu tố không thể là yếu tố then chốt, không thể phủ nhận.
Tuy nhiên, để mà triển khai được thành công một đô thị thông minh cho một địa phương.
Thì nó phải xuất phát từ thứ nhất là về nền tảng công nghệ, thứ hai là quyết tâm của bộ máy chính quyền, quyết tâm của lãnh đạo.
Và thứ ba là quy trình để khi triển khai các cái dịch vụ với đô thị thông minh thì sẽ là áp dụng được trong cuộc sống thực tế.
Giúp cho người dân cải thiện được về chất lượng cuộc sống cũng như là ứng dụng những giải pháp về công nghệ thông tin và viễn thông vào.
Để có thể giải quyết được và hỗ trợ được cho lãnh đạo trong công tác là quản lý, chỉ đạo và điều hành.
Cái tầm của người chơi cần phải được thể hiện rõ ngay từ bước quy hoạch của từng địa phương, từng dự án phát triển đô thị, từng khu đô thị mới.
Quy hoạch ở đây nếu mà nhìn theo nghĩa rộng thì đó là cả quy hoạch và quản lý.
Còn nếu mà nhìn nghĩa hẹp thì tức là có những cái đồ án hoặc là những phương án lựa chọn tốt hơn.
Thế thì cái điểm nhấn mạnh tôi muốn nói đây là thông minh về công nghệ thì rất là tốt, nhưng mà chúng ta chỉ cần chú ý là thông minh xã hội.
Vẫn được biết đến là khu đô thị sinh thái, ngay từ khi quy hoạch, chủ đầu tư và tư vấn quy hoạch đã lấy ý tưởng xanh.
Làm chủ đạo để tạo nên sự khác biệt cho khu đô.
Nhưng xanh là chưa đủ. Xu hướng đô thị thông minh đã được chủ đầu tư này nhanh chóng cập nhật.
Và là định hướng để phát triển tiếp các dự án thành phần đang triển khai.
Năm 2019 thì Bộ Xây dựng cũng đã có chấp thuận cho chúng tôi được là phát triển là một trong những dự án khu đô thị thông minh thí điểm.
Dựa trên cái cơ sở đó thì chúng tôi cũng đã tập trung phát triển khu đô thị thông minh cho cái khu lõi của khu đô thị Ecopark.
Chúng tôi tập trung vào những cái.
Cộng đồng cư dân làm cái nền tảng để phát triển đô thị thông minh dựa trên những sẵn có.
Và ứng dụng công nghệ vào để phục vụ công nghệ thông minh cho thành phố, phục vụ cư dân.
Quy hoạch giúp các địa phương có được một bộ khung không gian tốt để khai thác hiệu quả hơn hệ thống hạ tầng, nguồn lực thiên nhiên.
Cùng với quy hoạch, lãnh đạo các địa phương cần có nhận thức rõ ràng và có các chính sách để tạo điều kiện.
Để các công đoạn hình thành nên một đô thị thông minh có đủ điều kiện thực thi.
Thông minh thì xã hội bao gồm cả cộng đồng nhưng mà cả những người tham gia.
Bao gồm cả chủ đầu tư, thì thị trường phải chọn chủ đầu tư đúng.
Và lãnh đạo thì cũng phải chọn lãnh đạo đúng.
Và cái việc phối hợp và hợp tác với nhau giữa các bên đấy.
Thì nó thể thông qua hoặc có thể là thông qua khuôn khổ thể chế cũng như thông qua quy trình.
Nhưng mà nó cũng có thể thông qua báo chí hoặc là thông qua thị trường, đúng không ạ? Thì cái.
Để mà có cái quy hoạch tốt, rõ ràng là còn rất là nhiều việc phải làm.
Chúng ta đang nói đầu tiên là phải số hóa được cơ sở dữ liệu.
Rồi thì mở được các kho dữ liệu, sử dụng dữ liệu một cách chia sẻ, khai thác dữ liệu mở và chia sẻ.
Sau đó thì phải tìm được những cái mô hình tài chính, mô hình kinh doanh.
Để mà nuôi được dữ liệu, cập nhật dữ liệu và khai thác được dữ liệu.
Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà cho rằng.
Quy hoạch là một nền tảng rất căn cốt.
Trên một nền tảng đô thị có sẵn, hiện hữu thì chúng ta mới có thể tiến hành các giải pháp thông minh.
Cho việc tổ chức quản lý và phát triển đô thị đó.
Những hạn chế của phát triển đô thị thời gian qua như thiếu tính kết nối.
Thiếu bản sắc, ô nhiễm, ngập úng, tắc nghẽn giao thông.
Đây là những thách thức rất lớn phải vượt qua, phải xử lý có hiệu quả trong quá trình xây dựng.
Và tổ chức thực hiện chiến lược phát triển đô thị quốc gia.
Cũng như quy hoạch tổng thể đô thị quốc gia trong thời gian tới.
Mà trong đó, giải pháp thiết thực, khả thi chính là phát triển đô thị thông minh.